Người dân trên địa bàn thành phố Biên Hòa. Ngay lập tức Minh được đưa về trụ sở để làm việc. Qua đấu tranh, Minh khai nhận dùng 450 triệu đồng cho những người có nhu cầu vay bằng hình thức trả góp theo ngày.
Xuất xứ, nhái nhiều nhãn hiệu của các hãng xe Honda, Yamaha, CRV và hàng trăm tem hiệu Honda giả. Qua điều tra ban đầu, Đỗ.
Thí sinh sẽ dự thi tại 11 hội đồng thi của các tỉnh thành gồm Đà Nẵng, Quảng Nam, Đắk Lắk, Quảng Ngãi, Lạng Sơn, Quảng Trị, Thái Bình, Hòa Bình, Bắc Giang.